Tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, Thường trực Hội đồng Nhân dân tỉnh Hà Nam phối hợp với Ban công tác đại biểu Quốc hội.
Tổ chức hội nghị thường trực Hội đồng Nhân dân các tỉnh, thành phố, khu vực đồng bằng sông Hồng và Duyên Hải Bắc Bộ lần thứ 7, nhiệm kỳ 2000.
Với chủ đề kinh nghiệm và giải pháp nâng cao chất lượng hiệu quả của hoạt động đại biểu Hội đồng nhân dân cấp tỉnh.
Hội nghị thường trực Hội đồng Nhân dân các tỉnh, thành phố khu vực đồng bằng sông Hồng và Duyên Hải Bắc Bộ đã tập trung trao đổi.
Thảo luận về những kinh nghiệm, giải pháp cũng như những kiến nghị đề xuất để nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động của đại biểu Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh.
Để tiếp tục nâng cao chất lượng, hiệu lực, hiệu quả hoạt động của các đại biểu Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh.
Các đại biểu đã thảo luận đề xuất các giải pháp trọng tâm như nâng cao chất lượng công tác tập huấn, bồi dưỡng nghiệp vụ, kỹ năng cho đại biểu Hội đồng nhân dân.
Tạo điều kiện cho các đại biểu được cập nhật những chủ trương đổi mới công tác hiệp thương.
Giới thiệu đại biểu.
Tại hội nghị, Thường trực Hội đồng Nhân dân tỉnh Hà Nam đã bàn giao cờ đăng cai Hội nghị Thường trực Hội đồng Nhân dân các tỉnh.
Thành phố khu vực đồng bằng sông Hồng và Duyên Hải Bắc Bộ lần thứ 8 cho Thường trực Hội đồng Nhân dân tỉnh Ninh Bình.